Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tp Hà Nội Nguyễn Ngọc Tuấn đã đến kiểm tra thực tế công tác khoanh vùng phòng chống dịch COVID-19.
Tại khu vực Bệnh viện Việt Đức, nơi phát hiện hai ca mắc COVID-19 trong ngày 30 tháng 9.
Cơ quan y tế của Hà Nội đề xuất đưa hơn 1.000 người nhà bệnh nhân, Bệnh viện Việt Đức đưa đi cách ly tập trung tại Thạch Thất.
Còn nhân viên y tế của viện phải thực hiện giãn cách.
Thông tin nhanh tại điểm chốt phong tỏa, Chủ tịch Ủy ban nhân dân quận Hoàn Kiếm Phạm Tuấn Long cho biết.
Quận đã chỉ đạo trung tâm y tế phối hợp với CDC Hà Nội và Bệnh viện Việt Đức thực hiện phong tỏa.
Phun khử khuẩn toàn bộ tòa nhà D của viện.
Các lực lượng chức năng cũng đã điều tra những trường hợp liên quan, rà soát F1, F2.
Đến thời điểm này, các lực lượng chức năng lấy toàn bộ trên 4.000 mẫu xét nghiệm với nhân viên y tế.
Người bệnh, người nhà bệnh nhân trong bệnh viện.
Bước đầu có một số mẫu nghi ngờ và đã lấy mẫu gửi CDC Hà Nội xác định.
Ngoài ra, Ủy ban nhân dân quận Hoàn Kiếm đã chỉ đạo Ủy ban nhân dân phường Hàng Trống đóng cửa các cửa hàng.
Dọc phố Phủ Doãn, đoạn từ phố Hàng Bông đến phố Tràng Thi, tạm thời phong tỏa.
Điều tra các hộ dân và cơ sở kinh doanh trên đoạn phố này để lấy mẫu xét nghiệm.
Thông báo cho Ủy ban Nhân dân quận Đống Đa để phối hợp điều tra dịch tễ trường hợp liên quan.
Giám đốc Sở Y tế Trần Thị Nhị Hà cho biết, Sở đã chỉ đạo CDC Hà Nội xét nghiệm thần tốc.
Đồng thời, đề xuất Ban chỉ đạo phòng chống dịch thành phố và Bộ Y tế thực hiện phương án giãn cách.
Dự kiến đưa toàn bộ hơn 1.100 người nhà bệnh nhân có liên quan đi cách ly tập trung tại huyện Thạch Thất.
Đối với nhân viên y tế, phải thực hiện giãn cách, bố trí khách sạn để ăn nghỉ theo nguyên tắc.
Một cung đường, hai điểm đến.
Hiện tại, Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức không tiếp nhận bệnh nhân đến khám.
Chỉ tiếp nhận bệnh nhân cấp cứu.
Đối với một số bệnh nhân chạy thận nhân tạo, đề nghị một số bệnh viện lân cận của Hà Nội tiếp nhận điều trị. Thưa quý vị, những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào.